Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 cho biết, tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày hôm nay,
Việt Nam không có ca mắc COVID-19 mới và có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Đã 22 ngày kể từ ngày 16 tháng 4 năm 2020 đến nay, Việt Nam chưa phát hiện thêm ca bệnh nào do lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngày 8 tháng 5 đã có 8 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, Việt Nam đã có 241 trên 288 trường hợp mắc COVID-19 đã khỏi bệnh.
Bảy bệnh nhân còn lại đang được điều trị, theo dõi sức khỏe tại 6 cơ sở khám chữa bệnh.
Trong đó, 10 người có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2 và 4 người có kết quả âm tính hai lần trở lên.